Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là một số tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật. Ngày hôm nay, Công an huyện Tân Châu của tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai anh em Nguyễn Minh Đức sinh năm 1998 và Nguyễn Minh Hữu sinh năm 2002 cùng trú tại xã Tân Bình, huyện.
Biên về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào khoảng 19 giờ ngày 18 tháng 7, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Tân Châu khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường TL 785 hướng từ thị trấn về xã Tân Hưng phát hiện trên xe mô tô có hai thanh niên đi hướng ngược lại có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ nên tổ công tác đã ra hiệu lệnh cho xe mô tô dừng lại để kiểm tra, nhưng hai thanh niên không chấp hành, tiếp tục bỏ chạy.
Tổ công tác đuổi theo chặn đầu xe của hai thanh niên nhưng hai đối tượng này tiếp tục chống cự, đẩy Thượng úy Nguyễn Thanh Sang.
Cảnh sát giao thông công an huyện Tân Châu ngã vào hàng rào sắt gần đó rồi cả hai lấy lại xe chạy tẩu thoát.
Khi xảy ra sự việc, công an huyện Tân Châu đã tập trung truy tìm và xác định hai thanh niên trên là Nguyễn Minh Đức và Nguyễn Minh Hữu, nhưng cả hai bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến chiều ngày 21 tháng 7, biết không thể trốn tránh cơ quan chức năng và việc làm sai trái của mình, Đức và Hữu đã đến công an huyện đầu thú. Qua thử nhanh chất ma túy, cả hai cho kết quả dương tính.
Theo thống kê mới nhất, trận mưa lũ lịch sử ở Hà Giang đã khiến 5 người chết, 2 người bị thương và tổng thiệt hại về tài sản là hơn 80 tỷ đồng.
Cụ thể, tính đến 8 giờ ngày 22 tháng 7, mưa lũ đã khiến 5 người bị thiệt mạng gồm hai mẹ con chị Lý Già Tin 44 tuổi, Lý Thị Ơn 15 tuổi ở xã Bản Nhùng, huyện Hoàng Su Phì bị đất đá vùi lấp, hiện đã tìm thấy thi thể.
Cháu Nguyễn Tú Minh Anh, 13 tuổi tại xã Phương Độ, thành phố Hà Giang tử vong do sạt lở đất.
Cháu Trịnh An Vi, 2 tuổi, trú tại xã Tân Quang tử vong do nước lũ dâng cao dẫn đến bị đuối nước.
Anh Nông Văn Chiến, 27 tuổi, quê xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, là lái xe công ty Chí Hưng, bị lũ cuốn trôi khi xe qua tràn thôn Nà Sáng, xã Minh Sơn, huyện Bắc Mê và hai người khác bị thương.
Mưa lũ còn gây thiệt hại về nhà cửa của người dân.
Cụ thể, hai ngôi nhà bị đất đá vùi lấp, cuốn trôi, 64 nhà bị sạt đất đổ tường, gần 3.000 ngôi nhà bị ngập úng đổ sập.
Riêng tại huyện Bắc Mê có 6 thôn của xã Yên Định và hai thôn ở xã Minh Ngọc bị ngập.
Tại thành phố Hà Giang, 33 tuyến đường bị ngập nước, vị trí ngập sâu nhất lên đến 1,2 mét, hai cây cầu tại xã Việt Lâm và huyện Vị Xuyên bị sập gãy.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng khiến cho giao thông bị ùn tắc.
Bên cạnh đó, hai nhà máy thủy điện bị đất đá vùi lấp, toàn bộ hệ thống máy móc, 33 xe ô tô, 250 xe máy và xe đạp bị ngập trong nước gây hư hỏng.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh Hà Giang khoảng 80 tỷ đồng.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Thi.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại Bình Giang, phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Phạm Thị Cư, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại khu 4, thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Đỗ Đức Thiện, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Mãn, xã Phan Sào Nam, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, bị công an huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải.
Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.